Lễ khai mạc kỳ thi Toán học Hà Nội mở rộng lần thứ 16 đã diễn ra trong ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đây là sự kiện thường niên được Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố phối hợp với Hội Toán học Hà Nội tổ chức.
Kỳ thi toán học Hà Nội mở rộng nhằm góp phần thực hiện chiến lược nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài.
Tăng cường mối quan hệ hữu nghị, giao lưu giữa thế hệ trẻ, các thầy giáo, cô giáo dạy môn toán của các tỉnh, thành phố trong nước và nước ngoài.
Khích lệ sự hiểu biết và hợp tác quốc tế.
Đây cũng là cơ hội để Hà Nội quảng bá hình ảnh về đất nước, con người và nền văn hóa truyền thống của Việt Nam, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Tổng số thí sinh đăng ký tham dự kỳ thi năm nay là gần 700 em, trong đó có khoảng 150 thí sinh quốc tế.
Thí sinh tham dự kỳ thi được chia làm hai độ tuổi, học sinh lớp 8, lớp 9 và học sinh lớp 10.
Các bài thi đều được trình bày bằng tiếng Anh.
Kỳ thi toán học Hà Nội mở rộng năm 2019 diễn ra từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 4.